Liên quan đến vụ việc 39 người tử vong trong một xe tải tại Essex, phía đông bắc thủ đô London của Anh.
Tính đến hôm nay ngày 28 tháng 10, tỉnh Nghệ An đã có 14 gia đình thông báo với các cơ quan chức năng.
Về việc có người nhà đi nước ngoài bị mất liên lạc nhiều ngày qua.
Sau khi nhận được thông tin, tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các cơ quan đơn vị địa phương khẩn trương rà soát.
Xác minh và nắm bắt thông tin làm rõ vụ việc.
Cụ thể, huyện Diễn Châu có 6 người, huyện Yên Thành có 6 người, huyện Hưng Nguyên 1 người và thành phố Vinh 1 người.
Hiện chưa xác minh được những người này có phải là nạn nhân trong vụ việc xảy ra ở Anh hay không.
Tỉnh Nghệ An đã sẵn sàng thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân trong trường hợp có công dân người Nghệ An bị tử vong.
Để nhận được sự hỗ trợ, các gia đình, cá nhân liên hệ với phòng lãnh sự người Việt Nam ở nước ngoài.
Sở Ngoại vụ tỉnh Nghệ An theo số điện thoại 023 83 560 726.
bảy trăm hai mươi sáu hoặc lãnh đạo sở theo số chín trăm sáu mươi ba sáu trăm ba mươi hai sáu trăm linh chín và chín trăm mười hai hai trăm chín mươi hai sáu trăm mười bảy
Trước đó ngày 27 tháng 10, Công an tỉnh Nghệ An đã cử cán bộ trực tiếp đến các gia đình thông báo có con mất tích.
Lấy mẫu tóc và máu để xác định ADN, phục vụ công tác xác minh, xác định danh tính.